Đáng lo ngại, dù chỉ học hết lớp 8 nhưng Thái lại đưa ra những tài khoản giả có giá trị hàng trăm triệu đồng cùng gia đình bề thế.
Khiến các bị hại tin tưởng và không ngần ngại chuyển tiền.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đối tượng đã thực hiện được ít nhất 4 vụ chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của các bị hại.
Bên cạnh sự tinh vi ma mãnh của đối tượng Thái khi đã lợi dụng lòng tốt của các bị hại mà phần lớn là phụ nữ.
Thì điều đáng nói nhất vẫn tồn tại là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Chúng tôi tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và đồng bộ với sự phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thì chúng tôi nhận định được đối tượng là hoạt động lưu động và xác định đối tượng xuất hiện tại khu vực thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Thì ngay lập tức chúng tôi cử tổ công tác nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tôi đã thực hiện thành công 4 vụ.
Với tổng số tiền là 125 triệu. Do không có công việc ổn định với lại chuyện về chuyện gia đình.
Nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Thủ đoạn chung mà các đối tượng sử dụng đó là hack tài khoản Facebook để giả danh nhắn tin cho người thân, bạn bè hỏi vay tiền.
Nhờ chuyển tiền hộ rồi chiếm đoạt.
Giả nhân viên ngân hàng nhắn tin, gọi điện thông báo tài khoản bị trục trặc.
Sau đó hướng dẫn đăng nhập đường link, lừa chiếm đoạt mã OTP rồi rút tiền trong tài khoản.
Giả mua bán hàng qua mạng để chiếm đoạt tài sản.
Giả cho vay tiền qua app, sau đó lừa bị hại chuyển tiền đóng phí rồi chiếm đoạt.
Giả người nước ngoài tặng quà rồi yêu cầu đóng tiền nhận hàng để chiếm đoạt.
Một hình thức khác cũng tinh vi không kém, đó là lừa đảo bằng hình thức nhận quà.
Nạn nhân sẽ được.
Một đối tượng lạ mặt gợi ý gửi quà có giá trị lớn cho nạn nhân như kim cương, hột xoàn, với điều kiện là phải chịu phí vận chuyển.
Khi nạn nhân đã dính bẫy, đối tượng lừa đảo sẽ tiếp tục vẽ ra nhiều lý do hợp lý khác để tiếp tục lừa đảo tiền của nạn nhân.
Trò lừa đảo chỉ kết thúc trong đau đớn khi nạn nhân nhận ra mình bị lừa và báo công an.
Bây giờ là cái phát hiện ra là cái số tiền.
Số quà là số ấy là nó rất nhiều tiền.
Chị phải nộp thêm 45 triệu nữa thì là chúng em mang được cái gói quà đấy ra giả cho chị.
Càng ngày là nó càng bắt gửi rất là nhiều.
Nghĩa là cứ mỗi một lần mà để có nêu ra một cái lý do gì đấy thì là đều phải bắt chị phải nộp tiền vào đấy.
Thế đâm ra là chị cứ chỉ sợ là mất những cái khoản tiền trước thôi.
Chị gửi tổng này như 7 lần.
Tổng số tiền là chị đã phải gửi thì là 1 tỷ 037 triệu.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Tài khoản cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi phát hiện tài khoản mình của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép.
Thì báo ngay cho ngân hàng qua các đường dây nóng.
Hoặc thực hiện các thao tác quên mật khẩu để chặn khóa.
Không cho đối tượng tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Thực tế hiện nay, có tới 95% thông tin ở Việt Nam được tạo ra ở dạng số hóa và được lưu trữ.
Truyền tải dưới dạng dữ liệu điện tử.
Lượng người dùng internet cũng chiếm tới 31,9% dân số.
Và xu hướng truy cập mạng bằng thiết bị di động đang tăng nhanh chóng.
Trong khi đó, doanh nghiệp và tổ chức lại chưa xây dựng giải pháp bảo mật tổng thể.
Mà chỉ quan tâm đến cách khắc phục từng sự cố.
Thực ra mà nói thì chúng ta biết rằng trong cái mạng internet này ấy, thì luôn luôn có những chỗ hổng.
Và các cơ quan chức năng ấy thì tìm mọi cách để bịt các lỗ hổng như tạo ra bức tường lửa.
Tạo ra các cái gọi là cái thuật toán để ngăn chặn những hành vi xâm nhập đó.
Nhưng đồng thời với sự phát triển của mạng internet thì cũng đồng thời là xuất hiện những cái đối tượng.
Họ luôn luôn tìm cách là phá những cái gọi là những cái rào cản.
Cái hệ thống bảo vệ an ninh để đột nhập vào.
Cái tài khoản gọi là chúng ta tạo những virus độc hại.
Đấy cũng chính là một trong những cái nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng lừa đảo cũng như tội phạm mạng.
Nó vẫn tồn tại và phát triển.
Có thể thấy, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày càng nhiều và có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng lừa đảo sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Có xu hướng đan xen, kết hợp giữa nhiều hình thức khác nhau.
Nhiều vụ án mang tính chất lừa đảo xuyên quốc gia trên không gian mạng gây ra những thiệt hại lớn.
Thủ đoạn lừa đảo giả danh, mạo danh công an, viện kiểm sát, thanh tra, tòa án, bưu điện.
Để chiếm đoạt tài sản gia tăng mạnh.
Bộ Công an cho hay, các thủ đoạn này chiếm tỷ lệ trên 65% số vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Để chủ động phòng ngừa.
Và đấu tranh hiệu quả với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các cơ quan chức năng cần tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này để mọi người biết và cảnh giác.
Hạn chế đăng tải thông tin cá nhân lên mạng xã hội nhằm tránh các đối tượng xấu lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Khi nhận thấy các yêu cầu nạp tiền, chuyển tiền vào tài khoản có dấu hiệu nghi vấn.
Thì phải trình báo ngay cho cơ quan công an để xử lý.